Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 xác định có thể tồn tại một số trường hợp nhiễm dịch.
Nhưng không có biểu hiện cụ thể, vẫn còn trong cộng đồng và chưa được phát hiện.
Cho đến thời điểm hiện tại, vì chưa có miễn dịch cộng đồng nên khả năng lây nhiễm trở lại là rất lớn.
Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống COVID-19, các cơ quan chuyên môn, đặc biệt là các chuyên gia nói rằng.
Mặc dù chúng ta không còn hoặc có rất ít các ca mới nhưng vẫn có thể có mầm bệnh, có người mang virus.
Qua tổng kết, có nhiều trường hợp mắc virus không có triệu chứng lâm sàng hoặc triệu chứng mờ nhạt nên rất dễ bỏ qua.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19 xác định có thể tồn tại một số trường hợp người lành mang virus trong cộng đồng nhưng không phát hiện ra được.
Vì chưa có miễn dịch cộng đồng nên khả năng lây nhiễm trở lại là rất lớn.
Đây chính là mối lo ngại cho làn sóng thứ hai đối với dịch COVID-19.
Do đó cần kiên quyết ngăn chặn với đường hàng không, kiểm soát với từng chuyến bay, từng hành khách nhập cảnh vào Việt Nam.
Và nâng cao trách nhiệm của chính quyền địa phương các cấp trong công tác phòng chống dịch.
Nếu không làm thế sẽ dễ bỏ qua và dễ gây ra tình trạng làn sóng thứ hai của COVID-19 bùng phát trở lại.
Đặc biệt cần sự phối hợp ủng hộ của người dân trong công tác chủ động phòng dịch từ chính các hộ gia đình.
Bằng các biện pháp như hạn chế ra ngoài, luôn đeo khẩu trang, giữ khoảng cách khi tiếp xúc.